Những bài hát mang thông điệp phòng chống dịch COVID-19 với giai điệu và ca từ dễ nghe, dễ thuộc.
Đã nhanh chóng được đón nhận và trở thành một kênh tuyên truyền hiệu quả, gần gũi với cộng đồng.
Mới đây thì nhạc sĩ Trần Hùng, hội viên Hội Nhạc sĩ Hà Nội đã cho ra mắt tác phẩm.
Tan biến đi virus corona.
Không còn là những dòng chữ khô cứng và đơn điệu, thông tin tuyên truyền về dịch bệnh COVID-19.
Từ cách rửa tay, đeo khẩu trang phòng bệnh được lồng ghép vào nhịp điệu của bài hát.
Tan biến đi virus corona của nhạc sĩ Trần Hùng đã trở nên rất thú vị.
Bài hát với giai điệu tươi vui, dễ nghe, dễ thuộc, dễ đi vào lòng người.
Góp phần vào thành công của MV phải kể đến cộng sự chuyên nghiệp như nhà sản xuất âm nhạc Kiên Ninh.
Nhạc sĩ phối khí Hà Trung, nghệ sĩ guitar Mạnh Linh, ca sĩ Lê Việt Anh, ca sĩ Sao Mai Trần Thu Hường.
Đặc biệt có sự tham gia của ca sĩ rapper Tùng GB thể hiện phần đọc rap.
Và cùng tham gia có vũ đoàn Fly.
Hòa cùng dòng ca khúc cổ động phòng chống Covid-19 đang được công chúng hào hứng đón nhận.
Với Tan biến đi virus corona, nhạc sĩ Trần Hùng kỳ vọng sẽ góp phần cổ vũ mọi người dân Việt Nam đoàn kết.
Đồng lòng tham gia chống dịch, đồng thời là liều thuốc tinh thần.
Cổ vũ những anh hùng đời thường đang ngày ngày chiến đấu ở tuyến đầu chống dịch.